Nhằm kích cầu du lịch hậu Covid-19, tỉnh Quảng Ninh đã thực hiện chương trình miễn và giảm giá vé tham quan du lịch Vịnh Hạ Long.
Nhờ chính sách này mà lượng du khách tham quan Vịnh Hạ Long đã tăng lên đáng kể với 300.000 lượt người tính từ ngày 15 tháng 5 tới nay.
Ước tính tổng số tiền miễn giảm vé tham quan lên tới khoảng 50 tỷ đồng.
Theo tỉnh Quảng Ninh, một phần nhờ chính sách kích cầu du lịch, lượng khách tham quan Vịnh Hạ Long những ngày cuối tuần thường ở mức khoảng 2 vạn khách.
Trong đó có ngày lên tới 2,3 vạn khách. Số lượng khách ngày thường vẫn duy trì từ 3.000 đến 4.000 lượt khách.
Từ ngày 15 tháng 5 đến nay, Quảng Ninh đã đón trên 1,5 triệu lượt khách.
Từ nay đến cuối năm sẽ còn một số ngày lễ du khách được miễn phí tham quan Vịnh Hạ Long, khu di tích và rừng quốc gia Yên Tử, Bảo tàng Quảng Ninh.